Với hành vi cố ý gây thương tích, ba đối tượng gồm Lê Ngọc Thạch, Nguyễn Minh Hậu cùng chú tại thị trấn An Châu, huyện Châu Thành và Nguyễn Thanh Toàn, chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang bắt tạm giam để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, Nguyễn Khải Đăng và Huỳnh Văn Nhàn có mâu thuẫn từ trước. Khoảng 1 giờ ngày 1 tháng 4 năm ngoái, Đăng phát hiện Nhàn đến một quán uống cà phê nên đã rủ Hậu, Toàn và Thạch đi trên hai xe mô tô, mang theo hung khí quay lại quán Tô Châu tìm Nhàn.
Vừa tới quán, Thạch cầm mũ bảo hiểm chạy vào đánh trúng người Nhàn, còn Đăng cầm dao chém Nhàn gây thương tích 34%. Thấy vậy, Nguyễn Văn Lên vào can ngăn đã bị Đăng chém gây thương tích 5%.
Sau khi gây án, các đối tượng bỏ trốn sau thời gian điều tra xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Thạch, Hậu và Toàn.
Riêng Đăng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố tạm giam trong vụ án khác.